Ngày 13 tháng 9, cơ quan chức năng cho biết, Thanh tra tỉnh Gia Lai vừa kiến nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai.
Chuyển hồ sơ sang công an tỉnh để xử lý vụ việc liên quan đến trách nhiệm của Ban Quản lý rừng phòng hộ Iapap.
Để mất hơn 1.200 hectare rừng.
Cụ thể, theo kết luận thanh tra số 11 ngày 10 tháng 9 năm 2019 của Thanh tra tỉnh Gia Lai, từ năm 2004.
Tám đến ngày 29 tháng 8 năm 2019, Ban Quản lý rừng phòng hộ Iapúc, huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai.
Đã để mất hơn 1.200 hectare rừng thuộc 20 tiểu khu trong lâm phần quản lý.
Mặc dù diện tích rừng tự nhiên bị chặt phá, lấn chiếm hơn 1.200 hectare.
Nhưng Ban Quản lý rừng phòng hộ Iapúc chỉ lập biên bản vi phạm hơn 62 hectare.
Diện tích hơn 1.100 ha còn lại không phát hiện kịp thời, không lập biên bản vi phạm.
Không có thống kê, không báo cáo diện tích rừng bị mất đến cơ quan có thẩm quyền cấp trên để xử lý.
Thanh tra tỉnh Gia Lai xác định trách nhiệm để mất hơn 1.200 hectare rừng.
Thuộc về lãnh đạo Ban Quản lý rừng phòng hộ Iapok qua các thời kỳ.
Ubnd huyện Chư Prong, Ubnd các xã có rừng để mất và Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Gia Lai.